Thưa quý vị, câu chuyện ngày hôm nay chúng tôi đề cập là đề tài không mới nhưng chưa bao giờ hết nóng.
Nóng bởi cứ đến hẹn lại lên, chúng ta lại được nhìn thấy hình ảnh của những chuyến xe treo tấm biển giải cứu.
Tôi đã từng nghe ý kiến của một doanh nghiệp chia sẻ rằng nông sản Việt Nam đang giống như một cô gái danh giá chờ người ta đến nhà mua đi.
Nói điều này cũng không đúng, nhưng không hẳn là đã sai.
Khi nhiều năm trở lại đây, giải cứu hàng nông sản ở Việt Nam dường như đã trở thành chuyện thường ngày ở huyện.
Vậy giải pháp nào cho vấn đề này?
Chính sách và đời sống ngày hôm nay xin được giới thiệu đến quý vị Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế.
vâng lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình công an nhân dân ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng thưa ông, nhìn lại năm 2021, ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 tác động không nhỏ đến chuỗi cung ứng thực phẩm.
Và dẫn đến tình trạng là rất là nhiều nông sản bị đổ bỏ là điều không thể tránh khỏi.
Và tôi nghĩ đó là một nguyên nhân.
Mà thực tế thì chúng ta cần phải xem xét đến những lý do nào khiến cho chuyện giải cứu nông sản chưa đi đến hồi kết ạ?
Rõ ràng chúng ta thấy rằng trong cái năm 2021 ấy, do cái đại dịch Covid-19 nó bùng phát và từ đó làm cho cái chuỗi cung ứng của nhiều cái loại hàng hóa bị đứt gãy.
Và từ đó nó tạo ra những cái sự mà gọi là chậm trễ trong cung ứng, và cái hàng hóa nông sản bị đổ bỏ cũng là một cái phần cái nguyên nhân đó.
Tuy nhiên về mặt bản.
Chất sâu xa đó thì ở đây chúng ta thấy rằng cái vấn đề quan trọng nhất đó là cái quy hoạch sản xuất của chúng ta đối với các cái mặt hàng nông sản nó chưa tốt.
Tôi đã từng rất là suy nghĩ về hình ảnh những người nông dân phải tự tay nhổ bỏ đi những thành quả mà mình đã vun trồng mà không chấp nhận giá bán với mức quá rẻ như vậy ạ.
Tuy nhiên thì hành động giải cứu mà chúng ta đang làm có mang lại ý nghĩa trọn vẹn hay không khi mà đã có những hạn chế được bộc lộ ạ?
Tất nhiên chúng tôi cho rằng cái việc mà.
Kêu gọi là cái người dân trong nước giải cứu những cái hàng hóa nông sản, nó cũng là một cái việc làm nó mang cái tính nhân văn sâu sắc và nó giúp cho cái người nông dân tiêu thụ được những cái hàng hóa trong những cái thời điểm mà cao trào của cái vụ thu hoạch và giúp cho nông dân có thêm cái thu nhập cũng như là có thể tiếp tục tái sản xuất.
Tuy nhiên ý, rõ ràng là khi mà chúng ta kêu gọi giải cứu thì bản thân cái từ giải cứu nó đã thấy.
Một việc đó là nếu đã là hàng hóa giải cứu thì một là chất lượng của nó thể không cao, hai là anh không bán được, và vì như vậy cho nên cái giá cả nó phải thấp.
Rồi người ta ngay trong cái suy nghĩ của người mua, người ta bảo rằng là vì là hàng giải cứu, phải không ạ?
Cho nên cái chất lượng nó thấp thì nó tự nhiên nó đánh sụp cái hạng của các cái sản phẩm hàng hóa của chúng ta.
Thêm nữa thì cũng từ cái từ giải cứu này có một số.
Thương nhân đã lợi dụng để mà cái từ giải cứu để từ đó bán các cái hàng hóa hư hỏng, ế ẩm, và từ đó nó lại gây tác hại trực tiếp đến cái người sản xuất kinh doanh những cái mặt hàng đó.
Trên thực tế không phải lúc nào chúng ta dùng hai chữ giải cứu cũng hiệu quả.
Trong năm 2021 cũng xảy ra câu chuyện tại Bắc Giang.
Khi nhận thấy sự bất cập của từ giải cứu nông sản, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã chính thức ra văn bản đề nghị các cơ quan báo chí truyền thông.
Không dùng từ giải cứu khi tuyên truyền về việc tiêu thụ nông sản nói chung và vải thiều ở Bắc Giang nói riêng.
Đại diện lãnh đạo địa phương này cho rằng, sau các tin bài có từ giải cứu, giá nông sản của tỉnh đều giảm, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và thu nhập của nông dân.
Xuất phát từ câu chuyện giải cứu nông sản thì theo ông, giữa chính sách phát triển nông nghiệp cũng như thực tế tiêu thụ thì hiện nay đang có những bất cập gì ạ?
Chúng ta thấy rằng cái quy hoạch sản xuất kinh doanh của chúng ta đấy nó chưa có một cái bài bản.
Và nó không có những cái sự liên kết.
Cái quy hoạch này chúng ta đưa ra nó cũng không đầy đủ.
Ví dụ như chúng ta định là phát triển bao nhiêu hecta mía hoặc là bao nhiêu hecta xoài hay là mít chẳng hạn.
Thì rõ ràng những cái quy hoạch này nó chỉ nằm trên cái kế hoạch của các cái cơ quan chức năng thôi.
Còn cái người nông dân ấy thì họ lại đi theo cái tiếng gọi của thị trường.
Khi mà họ thấy rằng cái giá.
Một cái loại mặt hàng nào đó nó được giá thì lập tức họ đổ xô ra họ trồng.
Và thậm chí họ chặt cả những cái cây lâu năm mà họ đã trồng trước đây 5, 7 năm, nhưng bây giờ cái giá nó không cao để mà họ đi trồng cái cây mới.
Và như vậy là cái quy hoạch của chúng ta nó không mang cái tính bắt buộc, nó không mang tính pháp lệnh.
Thêm nữa thì rõ ràng là khi mà chúng ta quy hoạch như vậy thì chúng ta lại phải nghĩ đến cái việc tạo ra cái chuỗi liên kết đã sản xuất hàng hóa.
Thì anh phải.
Tính đến cái chuyện chế biến để nâng cao cái giá trị của cái hàng hóa nông sản.
Và vì thế cho nên cái người nông dân khi mà họ sản xuất ra cái vật tư nông sản này, thì họ thấy rằng là họ bán ở đâu cũng được, phải không ạ? Và giá nó cũng xem nhau.
Mà thậm chí ví dụ như là ví dụ như cây mía chẳng hạn, chúng ta cũng nhìn thấy.
Khi mà nó được giá thì thậm chí người nông dân họ sẵn sàng bỏ các cái hợp đồng đã ký với các nhà máy đường và họ đi rao bán ra ngoài.
Và như vậy là cái chuỗi liên kết tự nó đứt gãy.
Vâng, vậy ông nghĩ sao về mối quan hệ liên kết giữa nông dân, doanh nghiệp, thị trường khi mà chưa có sự bắt tay thống nhất ạ?
Chúng ta thấy rằng là cái việc mà tổ chức các cái chuỗi sản xuất kinh doanh, chuỗi tiêu thụ vật tư, sản phẩm hàng hóa nông sản là một trong những cái đòi hỏi bức thiết.
Và rõ ràng khi mà cái người nông dân vẫn tự mình sản xuất kinh doanh, không đi theo những cái quy hoạch.
Đồng thời cái mối liên kết giữa cái người nông dân với các cái doanh nghiệp sản xuất chế biến, các cái doanh nghiệp mà gọi là thương nghiệp nó còn lỏng lẻo như trong cái thời gian vừa qua.
Thì chúng ta thấy rằng cái việc mà chúng ta phải xử lý các cái hoạt động mua bán nông sản theo cái kiểu mà giải cứu trong những cái thời gian qua nó sẽ vẫn còn tiếp tục.
vâng trong năm hai nghìn hai mươi hai thì chắc chắn là tỉnh hà nội sẽ tiếp tục sử dụng các loại nông sản
vâng trong năm hai nghìn hai mươi hai thì chắc chắn là tỉnh hà nội sẽ tiếp tục sử dụng các loại nông sản

Vậy theo ông cần phải có những thay đổi gì về mặt chiến lược phát triển nông nghiệp cũng như là hướng đi cho hoạt động của nông sản Việt Nam ạ?
Trước hết, khi nói đến cái việc mà phát triển trong cái thời gian trước mắt ấy, thì chúng ta thấy rằng để mà giải quyết được cái bài toán về cái sản xuất và tiêu thụ hàng hóa.
thì trước mắt các cái cơ quan quản lý nhà nước phải giúp đỡ người nông dân
Cơ quan quản lý nhà nước phải giúp đỡ người nông dân.
Trong việc lựa chọn các cái giống cây con phù hợp với cái yêu cầu và cái thị hiếu của thị trường.
Cái điều thứ hai đó là chúng ta phải tổ chức tốt các cái chuỗi sản xuất.
Trong đó phải tính toán đến cái việc thành lập các cái dây chuyền sản xuất kinh doanh.
Và cái mối quan hệ kết nối giữa các cái nông hộ với các cái doanh nghiệp chế biến.
Hoặc các cái doanh nghiệp mà thu mua để mà tiêu thụ và xuất khẩu hàng hóa.
Và cái điều quan trọng hơn, chúng ta cũng phải tiếp tục tìm kiếm thị trường.
Để từ đó tận dụng các cái cơ hội mà chúng ta đã ký kết trong các cái hiệp định thương mại tự do.
Và tận hưởng được cái ưu đãi về thuế.
Từ đó góp phần nâng cao cái hiệu quả của cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và nâng cao cái thu nhập của người nông dân.
Về bài toán lâu dài, chúng tôi cho rằng.
Cái vấn đề quy hoạch cái vùng sản xuất, cái vấn đề chế biến sâu.
Cũng như ứng dụng các cái công nghệ cao vào cái hoạt động sản xuất nông sản.
Là một cái bài toán mà chúng ta phải tính toán trong cái thời gian 5 đến 10 năm tiếp theo.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, nếu như vài năm trước, vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có tình trạng giải cứu khá dày đặc từ cá cha, chuối.
Thì những năm gần đây đã không còn.
Nguyên nhân là do đã có tiến triển.
Trong việc xây dựng chuỗi giá trị.
Cùng với đó, việc bố trí nguồn lực rất quan trọng.
Nếu không chính sách hỗ trợ sẽ chỉ nằm trên giấy.
Tình trạng tiếp tục giải cứu nông sản cũng sẽ khó có hồi kết.